Thưa quý vị và các bạn, dự báo trong đêm nay, dưới tác động của một vùng mây đối lưu di chuyển từ vùng Thượng Lào sang.
Hầu khắp khu vực Tây Bắc vẫn còn có mưa rông, trong đó các tỉnh như Lai Châu hay Lào Cai sẽ là những nơi có khả năng xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Sang ngày mai, vùng thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng trở lại về phía đông, nên Bắc Bộ trời sẽ chuyển nắng trở lại.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ sẽ tăng lên mức từ 31 cho đến 33 độ ở khu vực Trung Du và vùng núi.
Trong khi đó ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ sẽ tăng lên mức từ 33 cho đến 36 độ, nắng nóng xuất hiện cục bộ.
Dưới tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng và gió phơn, ngày mai miền Trung sẽ quay trở lại với chuỗi ngày nắng nóng.
Dự báo, một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên sẽ có mức nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến trong khoảng từ 35 cho đến 37 độ.
Riêng một số khu vực như Tương Dương, Hương Khê, Nam Đông hay Tuy Hòa, nhiệt độ sẽ cao trên 37 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh như Khánh Hòa, Ninh Thuận hay Bình Thuận, chiều và tối vẫn có mưa rông cục bộ và nhiệt độ trong ngày mai duy trì trong khoảng từ 33 cho đến 35 độ.
Ở phía Nam, khối không khí ổn định suy yếu và rút ra Biển Đông, tạo điều kiện cho gió Tây Nam thiết lập.
Trở lại. Dù chưa mạnh nhưng nó cũng mang lại cho Nam Bộ và Tây Nguyên những cơn mưa rào và dông về chiều và tối.
Trong đó các nơi như Kon Tum hay Gia Lai của Tây Nguyên và Bình Phước, Tây Ninh, Đồng Nai của Nam Bộ sẽ là những tỉnh có khả năng xuất hiện mưa to từ 30 đến 50 mm.
Mưa trở lại làm cho nền nhiệt ngày mai ở Tây Nguyên quay về mức từ 29 đến 31 độ, còn ở Nam Bộ, mức nhiệt sẽ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trên biển, các vùng biển thời tiết chủ đạo vẫn tốt.
Hoàng Sa gió chuyển sang hướng Tây Bắc đến Tây cấp 4, còn ở Trường Sa là Tây Nam cũng chỉ giữa cấp 4 và cấp 5.
Ở cả hai huyện đảo này đều không có mưa rông nên tầm nhìn xa trên 10 km và biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.